Ngày 18 tháng 1 tại tượng đài vua Lý Thái Tổ, phố đi bộ Hồ Gươm.
Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Phối hợp với Nhà hát Công an Nhân dân tổ chức chương trình nghệ thuật.
Mừng Đảng, mừng Xuân với chủ đề.
Chào mừng 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Và ca ngợi tấm gương Chủ tịch Hồ Chí Minh với nhiều hình thức đa dạng, phong phú.
Như ca múa nhạc, giàn nhạc kèn, nhạc diễu hành đường phố.
Chương trình nghệ thuật mừng Đảng mừng xuân do đoàn nghi lễ.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động phối hợp với Nhà hát Công an Nhân dân thể hiện.
Với chủ đề về chào mừng 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ca ngợi tấm gương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các tiết mục biểu diễn được dàn dựng công phu với nhiều hình thức phong phú khác nhau.
Như ca múa, giàn nhạc, kèn, nhạc diễu hành đường phố.
Mang đến cho khán giả một món ăn tinh thần đặc sắc.
Cũng như mang hình ảnh người chiến sĩ công an.
Đến gần hơn với quần chúng.
Không chỉ nghiêm trang trách nhiệm trong màu áo cảnh phục.
Mà còn mang một trái tim nhân hậu, hết lòng vì đất nước.
Vì nhân dân phục vụ.